Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai triệt phá tại khu vực xã Điện Quan, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Sáng, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, cùng với tang vật là 22 bánh heroin.
Đây là đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh vào đầu tháng 12 năm 2021.
Quá trình trinh sát xác định, đường dây trên có sự tham gia của một số đối tượng người địa phương thuộc các địa bàn huyện Bảo Thắng, Bảo Yên của tỉnh Lào Cai.
Câu kết với số đối tượng ngoài tỉnh tuồn ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam qua các địa bàn Điện Biên, Sơn La và Lào Cai.
Sau đó thẩm lậu sang nước thứ ba hoặc là tiêu thụ trong địa bàn tỉnh.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Sáng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Thuê vận chuyển từ huyện Bảo Thắng sang huyện Bảo Yên để giao cho khách với giá tiền công là 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, chưa kịp giao hàng thì bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.